Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 ngày càng phức tạp, mới đây, thành phố Hồ Chí Minh đã được phân bổ 3 triệu liều vaccine phòng COVID-19, đạt tỷ lệ phân bổ cao nhất cả nước.
Theo số liệu của Bộ Y tế thì đến nay thành phố đã tiêm được khoảng 1,5 triệu liều.
Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu là sẽ tiêm phòng COVID-19 cho toàn bộ người dân trên 18 tuổi.
Sau hơn 10 ngày triển khai tiêm chủng, thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm được gần 60% liều vaccine được phân bổ cho đợt 5.
Nếu như những đợt tiêm trước, thành phố có ưu tiên cho một số đối tượng nhất định.
Thì sắp tới tất cả người dân đang định sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh đều được tiêm vaccine phòng COVID-19 không có giới hạn.
Trình tự tiêm sẽ do các địa phương tổ chức sao cho phù hợp với đặc thù riêng.
Bên cạnh đó, thành phố sẽ không giới hạn số lượng tiêm mỗi ngày.
Có thể tổ chức nhiều hơn 200 liều một ngày một điểm để đẩy nhanh tiến độ.